Và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, thưa các bạn, trước thực trạng ổ dịch tại thôn Bạch Chữ, Mê Linh, Hà Nội ghi nhận gần 100 ca mắc mới, hơn 500 F1 liên quan, chính quyền địa phương đang tiến hành lấy 13.000 mẫu xét nghiệm COVID-19 tại ổ dịch này. Và bên cạnh đó, Gia Lâm, Sóc Sơn cũng liên tiếp ghi nhận các ca dương tính. Liệu đây có phải là dấu hiệu của đợt dịch bùng phát mới tại Hà Nội hay không? Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi theo dõi chi tiết. Mới đây, lực lượng chức năng tiến hành xét nghiệm.

Ổ dịch thôn Bạch Chứ đã ghi nhận 96 ca F0, hơn 500 F1. Trước đó, lực lượng chức năng huyện Mê Linh, Hà Nội đã lập 8 chốt phong tỏa tại thôn Bạch Chứ để phòng chống dịch COVID-19, cách ly tạm thời 1.712 hộ dân với 8.262 nhân khẩu tại thôn.
Theo thông tin từ chính quyền địa phương, trong ngày hôm nay, hơn 100 cán bộ địa phương, nhân viên y tế chia thành 40 điểm lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 tại địa bàn thôn Bạch Chữ.
Tất cả người dân trong thôn đều thông báo đi lấy mẫu xét nghiệm.
Đây là lần thứ ba người dân tại ổ dịch ở thôn Bạch Chữ được xét nghiệm.
Trong ngày hôm nay, lực lượng chức năng dự kiến lấy 13.000 mẫu xét nghiệm, gồm hơn 7.000 mẫu của thôn Bạch Chứ và hơn 6.000 mẫu của ba thôn còn lại trong xã Tiến Thắng.
Để đảm bảo việc bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng, trong sáng nay, nhiều trẻ em cũng được lấy mẫu xét nghiệm.
Việc lấy mẫu xét nghiệm đối với các trẻ em gặp nhiều khó khăn do các em còn nhỏ tuổi.
Đối với người lớn, việc lấy mẫu diễn ra thuận tiện.
Nhanh chóng, người dân đến lấy mẫu đảm bảo khoảng cách an toàn theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Gia Lâm, tính từ cuối tháng 10 đến nay, trên địa bàn huyện phát hiện 11 ca mắc COVID-19.
Hiện chính quyền địa phương đang giáo diết vào cuộc nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Như vậy, từ ngày 23 tháng 7 năm 2021 đến nay, tổng số F0 trên địa bàn huyện Gia Lâm là 47 ca.
Trong đó mười tám ca cộng đồng, 1 ca ở khu phong tỏa, 28 ca trong khu cách ly.
Trong đó, số ca đã điều trị khỏi là 35 ca, tử vong 1 ca, đang điều trị là 11, Đa Tốn 2, Đặng Xá 1, Đình Xuyên 1, thị trấn Trâu Quỳ 1, Dương Xá 1, Ninh Hiệp 2, Phù Đồng 1, Dương Hà 1, thị trấn Yên Viên 1.
Qua giả soát, các trường hợp liên quan có 307.
Trong đó 180 trường hợp đã hết cách ly.
117 trường hợp đang cách ly tập trung, mười trường hợp cách ly tại nhà, 901 trường hợp F2.
Chỉ trong 5 ngày từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 3 tháng 11, trên địa bàn huyện đã phát hiện 7 F0.
Trong đó, liên quan ổ dịch tại xã Đa Tốn, F0 NTNB sinh năm 1995, trú tại tòa S202 11.18, khu đô thị Vinhomes Ocean Park, làm nghề bán hàng online, đã tiêm 2 mũi vaccine phòng COVID.

Khi phát hiện mắc COVID-19, B có tiền sử đi đám tang và có tiếp xúc với bà NTKT, mẹ đẻ, từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 10 tại đường Biên Hòa, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Từ ngày 22 đến ngày 30 tháng 10, B ở nhà và có triệu chứng sốt 38,5 độ C.
Ngày 30 tháng 10, B nhận được thông báo là mẹ và bác họ có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ngày 31 tháng 10, B tự đi xét nghiệm tại phòng khám Melatech và được khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Đến ngày hai tháng mười một, B có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 của CDC Hà Nội.
Liên quan ổ dịch tại thị trấn Yên Viên, F0NQH sinh năm 1992, trú tại ngõ 56 Hà Huy Tập, thị trấn Yên Viên, đã tiêm 2 mũi vaccine.
Ngày 29 đến ngày 30 tháng 10, Hát đi chợ bán hàng tại xã Ninh Hiệp, tối sang Hoài Đức chơi.
Ngày 31 tháng 10, H đến nhà bố chồng tại khu đô thị Việt Hưng, quận Long Biên và có triệu chứng ho, sốt.
Đến ngày 2 tháng 11, qua lấy mẫu PCR tại Bệnh viện Tâm Anh, kết quả H dương tính với COVID-19.
Đối với 2 ca F0 tại ổ dịch xã Ninh Hiệp, F0 NTHG sinh năm 1996 ở xóm 4, xã Ninh Hiệp, là chủ cửa hàng quần áo tại kiosk Nam Giang, xóm 7, xã Ninh Hiệp, đã tiêm đủ 2 mũi AstraZeneca.